Liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 7 tháng 4 vừa qua tại Maxim Club.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, sau 2 tháng truy lùng quyết liệt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tuy Hòa đã bắt được hai đối tượng truy nã nguy hiểm gây ra vụ án trên.
Vào đêm ngày 7 tháng 4 năm 2016, Châu Thành Tiên trú tại xã An Dân, huyện Tuy An.
Cùng các bạn của mình rủ nhau vào Maxim Club ở 17 Độc Lập, phường 7, thành phố Tuy Hòa chơi.
Tại đây, Châu Thành Tiên đã bất ngờ bị hai thanh niên cầm hung khí chém đứt lìa bàn tay phải.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, Công an thành phố Tuy Hòa đã nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Xây dựng kế hoạch để truy tìm thủ phạm gây án.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này hết sức là manh động.
Và cái ý thức xem thường pháp luật, xem thường cái tính mạng của người khác.
Ngay trong đêm.
Chúng tôi đã khẩn trương và xác định được nhóm đối tượng gây án.
Sau khi gây án thì số đối tượng này đã trốn khỏi địa phương.
Tiếp theo đó thì trong một thời gian ngắn bằng các biện pháp.
Chúng tôi đã xác định được nơi lẩn trốn của hai đối tượng chính trong vụ án.
Và đã đến thời điểm này thì đã bắt được hai đối tượng.
Qua quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định hai đối tượng gây án là Nguyễn Nhất Nam.
Tên thường gọi là Bảy.
Trú tại thôn Lãnh Vân.
Xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và Vũ Hoàng Anh Khoa, trú tại tổ 9, khu phố Nguyễn Công Trứ, phường 3, thành phố Tuy Hòa.
Trước cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Nhất Nam đã khai nhận toàn bộ sự việc dẫn đến hành vi phạm tội của mình.
Qua vụ án trên cho thấy, từ những mâu thuẫn tưởng chừng rất đơn giản.
Nhưng đã dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Đây là cái giá phải trả cho những hành vi xem thường pháp luật.